Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa bóc gỡ một đường dây chuyên sản xuất các loại ma túy tổng hợp.
Thu giữ gần 600 kg, bao gồm cả ma túy tổng hợp thành phẩm và các loại nguyên liệu hóa chất để sản xuất ma túy.
Cụ thể, cơ quan công an đã bắt giữ 5 đối tượng đều trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Các đối tượng thuê một căn hộ trung cư tại quận Tân Phú để sản xuất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ 40 kg thảo mộc, 11 kg chất bột, 250 ống thuốc lá điện tử và 40 lít chất lỏng.
Tất cả đều có chứa ma túy.
Ngoài ra còn thu giữ 76 bao tải chứa thảo mộc khô dùng cho việc sản xuất ma túy tổng hợp.
Với khối lượng là 547,2 kg và nhiều máy móc phục vụ cho việc sản xuất ma túy.